Cảnh sát nhân dân đã sát cánh cùng với các lực lượng chiến đấu chống kẻ thù xâm lược, bảo vệ biên giới Tây Nam và phía Bắc, truy quét tàn quân ngụy, trấn áp hàng trăm tổ chức phản động, đấu tranh chống Phun Rô ở Tây Nguyên. Dưới sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, Hội đồng Bộ trưởng và Bộ Công an, lực lượng cảnh sát nhân dân đã chú trọng phát động quần chúng và liên tiếp mở hàng chục đợt tấn công, đấu tranh phòng chống tội phạm trên toàn quốc.
Chấn áp bắt giữ hàng chục nghìn bọn lưu manh chuyên nghiệp, triệt phá hàng nghìn băng ổ nhóm tội phạm.
Góp phần làm giảm hẳn tình hình tội phạm, lập lại một bước trật tự kỷ cương xã hội.
Bước vào thời kỳ đổi mới, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát nhân dân từng bước được đổi mới toàn diện theo hướng tập trung thống nhất về bộ máy tổ chức và chuyên sâu về nghiệp vụ.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đến nay, lực lượng cảnh sát nhân dân đã hình thành tổ chức chuyên sâu tại 4 cấp công an, cấp bộ, cấp tỉnh, cấp huyện, cấp xã.
Bảo đảm thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Bám sát các nhiệm vụ chính trị của đất nước trong giai đoạn này, lực lượng cảnh sát nhân dân đã làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Nhiều chủ trương chiến lược trong công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trong đó đã đề xuất với Đảng và Nhà nước ban hành nhiều chỉ thị, nghị quyết, các văn bản quy phạm pháp luật, các chiến lược, chương trình quốc gia.
Tạo cơ chế phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, lực lượng cảnh sát nhân dân đã liên tiếp mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm hàng năm.
Đồng loạt triển khai toàn diện các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy, môi trường, công nghệ cao.
Trực tiếp giữ vững an ninh trật tự, tạo môi trường ổn định, phục vụ xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong những năm gần đây, mỗi năm, lực lượng cảnh sát nhân dân điều tra khám phá trên 40.000 vụ phạm tội về hình sự.
Triệt phá 1.200 băng nhóm tội phạm các loại, phát hiện xử lý 16.000 vụ phạm tội về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Vụ phạm tội về ma túy, 19.000 vụ phạm tội vi phạm pháp luật về môi trường và hàng trăm vụ tội phạm sử dụng công nghệ cao phạm tội.
Trong cuộc đấu tranh gian khổ, quyết liệt, đầy nguy hiểm chống bọn tội phạm, lực lượng cảnh sát nhân dân đã thể hiện tinh thần mưu trí.
Dũng cảm, sắc bén về nghiệp vụ, kiên quyết tấn công tội phạm với nhiều chiến công được Đảng, Nhà nước, các ngành, các cấp ghi nhận.
Để lại sự ngưỡng mộ, cảm phục trong nhân dân và sự đánh giá cao của bạn bè quốc tế.
Điều đó thể hiện qua việc các băng nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen đều bị nhanh chóng triệt phá.
Tội phạm liên quan đến tín dụng đen bị đẩy lùi.
Các vụ án đặc biệt nghiêm trọng, nhất là các vụ giết người, cướp ngân hàng, tiệm vàng đều được nhanh chóng điều tra khám phá trong thời gian ngắn nhất.
Có nhiều vụ chính đối tượng phạm tội còn ngỡ ngàng không hiểu vì sao mình lại bị bắt nhanh đến như vậy.
Trong đấu tranh với tội phạm ma túy, lực lượng cảnh sát nhân dân đã triệt phá hàng trăm đường dây.
Mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, ngăn chặn không để Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển ma túy đi nước thứ ba.
Triệt xóa hàng nghìn điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy tại địa bàn cơ sở.
Qua đó ngăn chặn sự gia tăng của hiểm họa ma túy, góp phần bảo vệ giống nòi và sự bình yên của mỗi gia đình.
Điểm sáng trong đấu tranh với tội phạm tham nhũng, kinh tế buôn lậu là lực lượng cảnh sát nhân dân đã điều tra khám phá hàng trăm vụ án lớn.
Ngăn chặn thất thoát và thu hồi lại tài sản cho nhà nước.
Hàng nghìn tỷ đồng, khẩn trương điều tra các vụ án tham nhũng kinh tế lớn thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Theo dõi, chỉ đạo, xử lý nghiêm các đối tượng phạm tội theo đúng phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Góp phần củng cố thêm lòng tin của nhân dân đối với cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước.
Trên lĩnh vực đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về môi trường.
Lực lượng cảnh sát nhân dân đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc lớn, góp phần cảnh báo, răn đe tội phạm.
Trên các lĩnh vực công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội, lực lượng cảnh sát nhân dân đã phát huy vai trò nòng cốt.
Chủ động, tích cực trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, góp phần kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông cả ba tiêu chí.
Tăng cường phòng cháy, chữa cháy, đảm bảo an toàn các mục tiêu chính trị, kinh tế.
Chủ động phương án xử lý các tình huống bạo loạn, biểu tình, khắc phục hậu quả thiên tai.
Bảo đảm công tác thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, quản lý giáo dục cải tạo phạm nhân, giúp đỡ họ tái hòa nhập cộng đồng.
Thực hiện tốt công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, nhất là đổi mới phương thức quản lý dân cư từ thủ công sang quản lý điện tử.
Xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, góp phần tạo nền tảng để phát triển chính phủ điện tử.
Trên lĩnh vực hợp tác quốc tế về phòng chống tội phạm, lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam đã trở thành thành viên chính thức.
Của Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol vào năm 1991, gia nhập Hiệp hội Cảnh sát các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Napol vào năm 1995.
Và mở rộng quan hệ hợp tác với các cơ quan cảnh sát các nước láng giềng và đối tác lớn trên thế giới.
Đặc biệt trong bối cảnh diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, lực lượng cảnh sát nhân dân là một trong những lực lượng.
Tuyến đầu thực hiện tốt phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng trường hợp, góp phần quan trọng cùng cả nước phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trên chặng đường hơn 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành cùng với toàn lực lượng công an nhân dân, 19 tháng 8 năm 1945.
Tháng 8 năm 2021 và 59 năm ngày truyền thống 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2021.
2021, lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã lập nên vô vàn những chiến công xuất sắc, khẳng định được vị thế, bản lĩnh và là chỗ dựa vững chắc trong công cuộc bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo vệ sự bình yên của đất nước và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trong cuộc đấu tranh cam go quyết liệt và vô cùng phức tạp với tội phạm, chỉ tính riêng trong thời kỳ đổi mới đến nay đã có gần 200 cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân hy sinh.
Được công nhận là liệt sĩ và hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ bị thương hoặc phơi nhiễm HIV trong khi làm nhiệm vụ.
Lực lượng cảnh sát nhân dân vinh dự được Đảng và Nhà nước tặng thưởng một huân chương sao vàng, 9 huân chương Hồ Chí Minh và hàng trăm tập thể cá nhân được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Đồng thời được Chủ tịch Hội đồng Nhà nước tặng 16 chữ vàng.
Cảnh sát Việt Nam.
Trong thời gian tới, tình hình thế giới và trong nước tiếp tục diễn biến đan xen cả thời cơ và thách thức.
Những yếu tố an ninh phi truyền thống sẽ tiếp tục tác động trực tiếp đến công cuộc xây dựng và phát triển đất nước, đặt ra yêu cầu ngày càng cao đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, toàn lực lượng cảnh sát nhân dân phải luôn phát huy truyền thống vẻ vang và những bài học quý báu với nhận thức sâu sắc quan điểm cảnh sát nhân dân từ nhân dân mà ra, vì nhân dân phục vụ.
Với tinh thần thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui, hạnh phúc của nhân dân làm lẽ sống của mình.
Tiếp tục đổi mới toàn diện các mặt công tác, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, kéo giảm tội phạm một cách bền vững, lâu dài, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn, lành mạnh, phục vụ phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Tập trung tăng cường bản chất cách mạng, bản lĩnh chính trị, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân của cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Do đặc thù công tác phải thường xuyên đương đầu với tội phạm hoạt động tinh vi, xảo quyệt, vì vậy mỗi cán bộ chiến sĩ phải có lập trường chính trị vững vàng, tận tâm, tận tụy trong công tác, mưu trí dũng cảm trong chiến đấu, không dao động trước những khó khăn cám dỗ trong cuộc sống.
Các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân và thủ trưởng các đơn vị cần chú trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng, lấy giáo dục truyền thống, giáo dục chính trị là yếu tố then chốt để mỗi cán bộ chiến sĩ luôn tự hào về truyền thống lịch sử vẻ vang của ngành, của lực lượng, để hun đúc thêm ý chí, niềm tin và bản lĩnh trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự của đất nước, vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.

Đặc biệt từ việc người dân không thực hiện nghiêm công điện 15 của thành phố.
Ở một số nơi, việc thực hiện còn chưa nghiêm túc như cơ quan công sở làm việc trực tuyến, các chợ dân sinh, chợ đầu mối, người dân ra đường ở một số trục đường, khu vực vẫn rất đông.
Nguy cơ tiềm ẩn là bắt đầu ở cái mức cao.
Tinh thần đó thì thành phố ra cái công điện 15 là có thể nói là tập hợp lại tất cả những biện pháp mạnh nhất, gần như tương đương với chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tôi nhắc luôn là nếu thực hiện mà còn chỗ này chỗ kia mà chưa nghiêm túc cái này cái kia ngay từ cơ sở, chợ cóc rồi thì chợ tạm vân vân là những cái hành vi này đã được cấm từ trước công điện 15 rồi. Tại sao còn tồn tại?
Chủ tịch thành phố cũng yêu cầu các quận huyện cần chủ động quyết liệt sáng tạo, áp dụng biện pháp mạnh sẽ sớm chặn đứng lây lan diện rộng.
Liên quan đến việc tiêm vaccine cho người dân, Hà Nội cho biết vừa qua thành phố được phân bổ 210.

524 người, đạt 2,4%, trong tuần này sẽ đạt ba một.
Tuy nhiên, trong thời gian tới sẽ có ưu tiên cho thủ đô trong việc tiêm vaccine. Hiện các quận huyện đang lên kế hoạch sẵn sàng tiêm trên diện rộng.
Nhưng chặng đường tới đây để ưu tiên cho thủ đô sẽ tính bằng cái mức là 500 ngàn, 1 triệu các thứ thường xuyên.
Ngược lại thì đã báo cáo với Thường vụ Thành ủy là có cái phương án tổ chức tiêm và các quận huyện các đồng chí cũng đã có cái kế hoạch 824 cái điểm tiêm, 1.000 dây chuyền tiêm và 1.200 cái điểm dự phòng nữa để chúng ta sẵn sàng cho các cái mô đun 50.000, 100.000, 150.000 và 100, 200.000.
Chủ tịch ubnd tp cũng nhắc nhở các đơn vị phải đảm bảo an toàn tuyệt đối trong kế hoạch tiêm vaccine.
Và thành phố sẽ nỗ lực nhanh nhất có độ bao phủ vaccine từ 18 đến 65 tuổi, 5,1 triệu người được tiêm để có miễn dịch cộng đồng cao nhất.